Mục tiêu của quy hoạch này là đến năm 2030, mạng lưới giao thông công cộng phải đảm bảo đáp ứng từ 50 đến 55% nhu cầu đi lại của người dân trong trung tâm và khoảng 40% nhu cầu của người dân ngoại ô.
Theo quy hoạch, thành phố sẽ xây dựng 8 tuyến đường sắt đô thị và 7 tuyến xe buýt nhanh BRT trong trung tâm.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia giao thông, những dự án này chắc chắn cần nguồn vốn đầu tư hàng chục tỷ đô la Mỹ.
Vì vậy trước mắt, để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân thủ đô.
Phải là phương tiện giao thông công cộng chủ đạo.
Đây cũng là lý do thành phố Hà Nội chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải có giải pháp và lộ trình phát triển xe buýt.
Cần sớm tăng số lượng xe cho cả ba loại phương tiện lớn, vừa và đặc biệt là xe buýt nhỏ để phù hợp với đặc thù của Hà Nội.
Đồng thời áp dụng công nghệ thông minh trong quản lý, đảm bảo lộ trình chạy xe đúng giờ.
Từng bước đưa xe buýt thành phương tiện công cộng chuyên nghiệp văn minh.
Theo công bố mới đây của Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, mức thu nhập bình quân đầu người của dân cư xã nông thôn mới.
Trên địa bàn thành phố là 49,18 triệu đồng một người một năm, cao hơn mức tiêu chí quốc gia và tiêu chí thu nhập nông thôn vùng Đông Nam Bộ.
Kết quả khảo sát tại 56 xã xây dựng nông thôn mới năm 2017, mức thu nhập bình quân đầu người của dân cư nông thôn.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh là 4,098 triệu đồng một người một tháng, 49,18 triệu đồng một người.
kết quả khảo sát tại năm mươi sáu xã xây dựng nông thôn mới năm hai nghìn mười bảy mức thu nhập bình quân đầu người của dân cư xã xây dựng nông thôn vùng đông nam bộ

Tiêu chí quốc gia về xã nông thôn mới, tiêu chí thu nhập vùng Đông Nam Bộ là trên hoặc bằng 59 triệu đồng một người một năm.
Từ chiều tối qua ngày mùng 5 Tết, không khí lạnh bắt đầu ảnh hưởng đến nước ta.
Và từ ngày hôm nay, ngày mùng 6 Tết, trời sẽ chuyển rét đậm, có mưa nhỏ rải rác ở một số nơi.
Đây cũng là thông tin thời tiết đáng chú ý trong ngày đầu tiên đi làm trở lại sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Trong ngày hôm nay 21 tháng 2, tức mùng 6 Tết, ngày đầu tiên cả nước bắt đầu đi làm.
Đi học trở lại sau kỳ nghỉ Tết, nhiệt độ hạ dần kèm mưa nhỏ.
Nhiệt độ cao nhất tại Hà Nội trong ngày chỉ còn 16 độ C, đêm rét 13 độ C.
Tới ngày mai 22 tháng 2, các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng chuyển rét.
Ở Vịnh Bắc Bộ từ trưa và chiều ngày 22 tháng 2, gió chuyển hướng đông bắc cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Từ đêm mai đến hết ngày kia miền Bắc có mưa nặng hạt, sau đó tạnh ráo.
Tuy nhiên, đợt rét này chỉ kéo dài 2 đến 3 ngày, sau đó trời ấm nhanh trở lại.
Cuối tuần thời tiết khá đẹp, thích hợp cho người dân cả nước đi du xuân chảy hội trong dịp đầu năm.
Theo Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, trong 4 ngày từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 2.
Tức là từ ngày 30 tháng Chạp năm Đinh Dậu cho đến ngày mùng 3 Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đón 18.284 lượt khách.
Trong số này có 9.943 lượt khách nước ngoài vào lăng viếng Bác.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tích cực chủ động làm tốt công tác chuẩn bị, trang trí, đồng thời phối hợp hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực.
Ban quản lý lăng và cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình tổ chức đón tiếp chú đáo, tận tình, văn minh lịch sự.
Lực lượng chức năng bảo đảm tuyệt đối an toàn cho đồng bào trong nước, khách quốc tế đến dâng hương tưởng niệm.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Theo thông tin từ Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế, trong 7 ngày Tết Mậu Tuất 2000.
Có hơn 110.000 lượt khách đến Huế, tăng 15% so với năm trước.
Trong đó có khoảng 65.000 lượt khách quốc tế.
Chiếm 62% trên tổng lượt khách.
Tổng doanh thu du lịch trong những ngày Tết ước đạt trên 80 tỷ đồng.
Doanh thu xã hội từ du lịch ước đạt trên 165 tỷ đồng.
Công suất sử dụng phòng đạt gần 80%, tăng 10% so với Tết Đinh Dậu 2013.
Năm nay các khu di tích được trang trí nhiều hoa và cây cảnh thu hút hơn 55.000 lượt du khách.
Bên cạnh đó, trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Trung tâm bảo tồn di tích Cố đô Huế mở cửa miễn phí các điểm di tích.
Phục vụ khách tham quan trong nước từ ngày mùng 1 đến mùng 3 Tết.
Trung tâm còn tổ chức nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật phục vụ du khách.
Một tín hiệu vui đến với tỉnh Phú Yên là trong dịp Tết Nguyên đán này.
Tổng lượng khách du lịch từ ngày mùng 1 đến mùng 5 Tết đạt hơn 51.400 người.
Tăng 13,5 so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách quốc tế 450 lượt, tổng doanh thu hơn 36,7 tỷ đồng.
Để phục vụ du khách trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Các đơn vị lữ hành của tỉnh Phú Yên đã chuẩn bị tốt các phương tiện vận chuyển.
Chủ động xây dựng chương trình tour hấp dẫn.
Giúp du khách có nhiều trải nghiệm về văn hóa, lịch sử, danh thắng của địa phương.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch cũng chú trọng đến các hoạt động phục vụ khách.
Với các dịch vụ được niêm yết công khai.
Năm nay lượng khách đến Phú Yên vào dịp Tết Nguyên đán tăng hơn các năm trước.
Là tín hiệu vui cho ngành du lịch tỉnh nhà.
Dự kiến trong các tháng mùa hè, lượng khách đến với Phú Yên nghỉ dưỡng.
Và khám phá xứ sở hoa vàng cỏ xanh sẽ còn tăng cao.
Hôm nay ngày 21 tháng 2, tức là ngày mùng 6 Tết âm lịch.
Chính thức khai hội Chùa Hương tại xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những lễ hội lớn và kéo dài ở nước ta cho tới hết tháng 3 âm lịch.
Mặc dù hôm nay mới chính thức khai hội, thế nhưng từ ngày mùng 5 Tết âm lịch.
Hàng chục nghìn người đã đổ về chùa Hương để chờ hội mở.
Ban tổ chức lễ hội Chùa Hương 2018 cho biết, công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tại lễ hội Chùa Hương được thực hiện tốt, chưa xảy ra hiện tượng vi phạm quy định của lễ hội.
Như đổi tiền lẻ, treo kéo, ép giá khách, kinh doanh dịch vụ mê tín dị đoan, cờ bạc trá hình.
Công tác tổ chức có nhiều điểm mới hơn để lễ hội diễn ra an toàn.
Quy mô xứng với giá trị là di tích quốc gia đặc biệt.
Hiện nay chùa Hương có 4.500 thuyền đã cho sơn lại đồng bộ màu xanh và trang bị 6 phao trên thuyền.
Ban tổ chức lễ hội tiếp tục kiên quyết nói không với xuồng máy, chỉ có lực lượng làm nhiệm vụ như công an.
An ninh, kiểm lâm, y tế nhà chùa mới được phép sử dụng xuồng máy và phải mặc trang phục của ngành.
Lễ hội Chùa Hương khai hội tại chùa Thiên Trù.
Dự kiến trong ngày khai hội, chùa Hương sẽ đón khoảng 50.000 lượt khách về hành hương chiêm bái.
Tình hình lao động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sau Tết Nguyên đán.
Mười tám tương đối ổn định do người lao động có nhu cầu ổn định công việc.
Và đa số các doanh nghiệp đã thực hiện chính sách lương thưởng chăm lo Tết chu đáo cho người lao động.
Theo Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động thành phố, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không thiếu hụt lao động sau Tết.
Theo Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm.
Việc thành phố Hồ Chí Minh không thiếu hụt lao động sau Tết là do doanh nghiệp đã có nhiều chế độ đãi ngộ.
Chăm lo cho người lao động tốt.
Những năm gần đây, việc thiếu hụt lao động sau Tết Nguyên đán đã không còn khiến cho doanh nghiệp phải lo lắng.
Càng ngày người lao động có nhu cầu gắn bó lâu dài với doanh nghiệp.
Không muốn thay đổi công việc ngày một gia tăng như trước.
Theo Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp hcm.
Sau Tết Nguyên đán 2018, thiếu hụt lao động không lớn, bình quân khoảng từ 3 đến.
Qua khảo sát nhu cầu tuyển dụng các doanh nghiệp tại thành phố và ứng dụng các phương pháp phân tích dự báo.
Nhu cầu nhân lực năm 2018, dự kiến Thành phố Hồ Chí Minh có nhu cầu 300.000 chỗ làm việc, tăng bình quân 5% so với năm 2017.
Hôm nay là ngày đầu tiên làm việc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Trước đó một ngày thì lượng hành khách tham gia giao thông tăng đột biến, đặc biệt là tại các sân bay và bến tàu.
Để chuẩn bị phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của hành khách trở lại với công việc.
Lãnh đạo ngành giao thông vận tải đã có cuộc kiểm tra công tác này tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài và ga Hà Nội.
Tại sân bay Nội Bài, dịp trước và trong Tết Nguyên đán, lượng hành khách tăng cao trên các chuyến bay từ 15 đến 20%.
Các chuyến bay diễn ra an toàn, suôn sẻ.
Năm 2018, ngành hàng không cũng xác lập kỷ lục mới với số chuyến bay cao nhất từ trước tới nay, 827 chuyến một ngày.
Điều này sẽ tạo ra áp lực lớn đối với ngành hàng không, cần đổi mới từ các đơn vị như Cục Hàng không.
Tổng công ty quản lý bay, Tổng công ty cảng hàng không cho đến các hãng tàu bay.
Tình trạng chậm, hủy chuyến còn diễn ra.
Do các hãng bố trí thời gian bay quá ngắn. Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải sẽ cương quyết xử lý tình trạng chậm.
Hủy chuyến trong năm 2018 và tiếp tục tăng cường kiểm tra, giám sát chặt chẽ để toàn bộ các chuyến bay bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Một là các hãng hàng không là phải thực hiện nghiêm cái quy định của ngành giao thông.
Khi mà chậm chuyến đến mức độ nào đó thì phải phục vụ người hành khách đúng theo quy định của pháp luật hiện nay.
Để đảm bảo là người dân khi mà đi chậm thì cũng được hưởng một số chính sách do các hãng hàng không.
Đặt ra và do Bộ Giao thông quy định.
Thứ hai nữa đó thì để rút kinh nghiệm thì chúng tôi sẽ chỉ đạo năm tới và trong cái giai đoạn sắp tới nè là chúng ta tổng rà soát lại cái lịch bay của các hãng.
Kiểm tra công tác phục vụ hành khách tại ga Hà Nội, một tín hiệu vui đối với ngành đường sắt là lượng hành khách đi tàu trong dịp trước và trong Tết đạt hơn 93.
Cùng với đó, ngành đường sắt đã có nhiều nỗ lực trong đổi mới chất lượng dịch vụ, trong đó có việc ứng dụng việc bán vé điện tử tạo nhiều thuận lợi cho hành khách.
Tiếp tục giao nhiệm vụ nâng cao chất lượng dịch vụ, bảo đảm an toàn, an ninh, phục vụ hành khách, lãnh đạo ngành giao thông vận tải cũng đã chúc Tết những hành khách đầu tiên trở lại làm việc trên những chuyến tàu tối mùng 5 Tết.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất, toàn quốc xảy ra 218 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 195 người, bị thương 199 người.
So với 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu, số vụ giảm 150 vụ, giảm 8 người chết, giảm 218 người bị thương.
Trong khi đó, theo báo cáo sơ bộ tổng hợp, đến thời điểm 16 giờ của Văn phòng Bộ Công an, chỉ tính riêng ngày 20 tháng 2 năm 2018, toàn quốc xảy ra 29 vụ.
Trong đó có 24 vụ tai nạn, 5 vụ va chạm giao thông đường bộ, làm chết 16 người, 34 người bị thương.
Trong những ngày Tết, tại thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ.
Và thành phố Hồ Chí Minh về cơ bản không xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài mà chỉ xảy ra tình trạng ùn ứ.
Tại một số tuyến phố quanh khu vực bắn pháo hoa, các đền chùa do người dân đi lễ đầu năm, do lưu lượng phương tiện tham gia giao thông giảm so với các ngày thường.
Tuy nhiên, tình trạng đi xe mô tô, xe gắn máy không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ, chở quá số người quy định, uống rượu bia điều khiển phương tiện còn xảy ra khá phổ biến.
Còn theo Bộ Y tế, trong một tuần Tết từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 2, số ca cấp cứu do đánh nhau trên cả nước giảm 19,2% so với Tết năm 2017, với gần 4.200 ca.
Tuy nhiên, số phải nhập viện điều trị lại tăng 14,6% lên hơn 2.700 trường hợp, có 13 trường hợp tử vong, bằng 1 phần 2 so với năm ngoái.
Về tình hình tai nạn giao thông, có 37.376 trường hợp đến khám, cấp cứu.
Tương đương với Tết năm 2017. Tuy nhiên, số nhập viện điều trị nội trú lại tăng 12,8% với 12.630 trường hợp.
168 trường hợp tử vong, trong khi năm 2017 là 175 trường hợp.
Trong đó tăng cao trong các ngày mùng 3 và mùng 4 Tết.
Tai nạn do pháo nổ và các chất nổ khác đều tăng mạnh, trong đó pháo nổ tăng hơn 28% với 197 trường hợp.
Đến khám cấp cứu tai nạn.
Do chất nổ tăng 46,7% với 40 ca, tuy nhiên là may mắn là không có ca nào tử vong.
Xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái là xã có 90% đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Vì vậy những nét văn hóa truyền thống ở đây vẫn được duy trì, bảo tồn.
Cứ vào dịp đầu xuân hàng năm, các nam thanh nữ tú người Mông cũng như là các em nhỏ lại tụ hội về sân trung tâm xã để tổ chức giao lưu chào đón năm mới.
Trò chơi ném pao thường được tổ chức trong các ngày Tết, lễ hội truyền thống của người Mông như lễ hội Gầu Tào, Lào Sông, ngày mừng nhà mới hay lễ cúng bản.
Trong ngày hội, các chàng trai cô gái Mông không ai hẹn ai dập dìu kéo nhau về các điểm tổ chức lễ hội ở bản làng.
Các chàng trai cô gái tuổi 18 đôi mươi, hai gò má ửng hồng, tay cầm quả pao như trái ổi, tròn căng, được làm từ vải.
Chỉ cần tận dụng những mảnh vải vụn nhồi làm ruột bao, bên ngoài phải là những miếng vải đẹp nhất.
Ném pao đánh quay không chỉ đơn thuần là trò chơi mà còn ẩn chứa trong đó là tình yêu đôi lứa.
Các cô gái khéo léo giấu tình cảm qua ánh mắt, nụ cười, còn các chàng trai ưng cô gái nào thì giữ luôn quả bao.
Với trò chơi này, mọi mệt mỏi nhọc nhằn của một năm đều được xua tan.
Cứ mỗi độ xuân về, khi những cơn mưa phùn lất phất bay trong tiết trời se lạnh.
Cũng là lúc các bản làng người Mông rộn ràng đón Tết, vui xuân, tấp nập chuẩn bị cho một cái Tết sum vầy bên người thân và gia đình.
Nơi biên cương, đồng bào dân tộc Mông huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đang phấn khởi đón xuân trong niềm tin vào một năm mới ấm no.
Tết này người Mông xã Hồi Tụ là vui nhất, vui vì đã có điện lưới quốc gia về bản, bà con đón Tết to hơn.
Đêm sắc hoa đào, hoa mận ngoài vườn ghé thềm nhà như lung linh hơn lên nhờ ánh đèn điện.
Cái lạnh giá của mùa đông dường như bị xua tan trong niềm phấn khởi của dân bản Huồi Đun.
Điện về thắp sáng lòng người, thắp sáng những ước mơ và dự định ấp ủ trong mỗi người dân bao năm qua.
Tết Nguyên đán là dịp để đồng bào người Mông vui chơi sau một năm lao động vất vả.
Những trò chơi, những bài hát, tiếng khen như kết nối mọi người gần nhau hơn, tăng thêm tình đoàn kết, tình anh em trên khắp bản làng.
Đây cũng là điều kiện để đồng bào giữ gìn những phong tục lễ nghi, những nét văn hóa độc đáo vốn rất riêng của đồng bào mình.
Năm nay dường như mùa xuân cùng cái Tết về sớm hơn, vui hơn với đồng bào các bản Mông.
Mùa xuân ấy chính là từ mối quan tâm của cộng đồng xã hội, của nhà nước suốt cả tháng nay đối với người nghèo, bản nghèo, xã nghèo trên những lưng chừng núi vùng biên cương.
Thưa quý vị, trong tiềm thức của người dân Việt Nam từ rất lâu, tiếng trống luôn gắn liền với các ngày lễ hội và sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Âm thanh rộn ràng của tiếng trống chứa đựng những giá trị văn hóa đặc sắc của dân tộc.
Nhờ được gìn giữ và phát huy, hiện nay nghề trống đội tam ngày một phát triển.
Đội Tam, xã Đội Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam là làng nghề làm trống truyền thống nổi tiếng khắp cả nước.
Đặc biệt vào những ngày giáp Tết, không khí sản xuất như hối hả nhộn nhịp hơn bởi tiếng đục, tiếng búa liên tay.
Để có được những tiếng trống đạt chất lượng, người thợ đội tam luôn phải cẩn thận tỉ mỉ, nhất là khâu chọn nguyên liệu.
Gỗ làm tang trống là loại gỗ mít vừa dẻo, mềm lại không bị cong vênh, nứt vỡ.
Sau khi lựa chọn, gỗ được đem cắt thành khúc có độ cong theo đúng yêu cầu từng loại trống, làm sao khi ghép thân trống phải vừa vặn và kín.
Thứ nhất là cái nõi mít này nó mang một cái tính chất cái gỗ này nó rất là ổn định, nó không cong vênh.
Hai nữa là cái tiếng giữ âm của nó thì rất là tốt.
Thứ ba nữa là khi mà nó thành sản phẩm rồi mà nó khô rồi thì nó rất là nhẹ, nó rất thuận lợi cho cái việc vận chuyển.
Thế nhưng quan trọng chính của nó là quyết định là cái âm thanh. Thì cái tiếng trống nó hay hay không hay nó do là cái gỗ mít này.
Đấy, cho nên là các cụ đã lựa chọn cái cây mít để mà làm ra một cái sản.
Sống.
Bưng trống là việc khó nhất.
Không chỉ đơn giản là căng tròn da trâu trên mặt trống rồi dùng đinh tre cố định vào thân trống.
Việc bưng trống còn đòi hỏi người làm trống có tài thính để thẩm định tiếng trống ăn vào nốt nhạc nào trong dàn trống.
Chỉ hai nguyên liệu chính là gỗ mít và da trâu, nhưng tiếng trống làng Đọi không dễ lẫn.
Nhất là tiếng trống cái, trống hội bao giờ cũng trầm hùng, vang dội hơn những nơi khác sản xuất.
Mỗi loại âm thanh của trống được tạo ra từ thao tác chính xác đến tuyệt đối.
Của người thợ trong việc xử lý nguyên liệu từ khâu chế tác, xếp tang đến chọn và xử lý da trâu, căng da, đóng đinh.
Công thức cho ra một cái sản phẩm giống thì chỉ có ở Đội Tam mới có.
Thế do vậy chúng tôi đã tính toán là các cụ ngày xưa đã tính toán rất kỹ lưỡng trong cái việc là cho ra cái âm thanh.
Thế do vậy chúng tôi bây giờ là làm theo những cái công thức của các cụ truyền dạy.
Thì sau khi mà đến phần quyết định về cái căng trống này thì nó cho ra cái âm thanh chuẩn.
Hay không thì nó lại do cái.
Cái người làm và cái sự điêu luyện của những người thợ để cho ra cái âm thanh chuẩn.
Còn một số nơi học theo làm thế nhưng mà người ta không có một cái công thức nào để người ta làm cả.
Mà người ta chỉ là mò thôi.
Thế nên là cái việc mà làm ra một cái sản phẩm trống.
Có cái cung đoạn thì nó giống nhau thế nhưng người ta không có được cái bí quyết đấy.
Cho nên là cái tiếng trống của Đại Tam nó mới tách rời.
Tách xa ra so với những nơi khác mà họ học mót họ làm thôi.
Nên âm thanh trống của Đội Tam là nó cơ bản là.
Được trải qua sự nghiên cứu và nó qua rất nhiều đời.
Kinh nghiệm mà nó truyền lại cho đến con cháu đến bây giờ.
Nghề làm trống đội tam cũng phải trải qua không ít những biến cố thăng trầm.
Nhưng với nỗ lực gìn giữ và bảo tồn của thế hệ trẻ.
Chống đói tam ngày càng có nhiều bước tiến mạnh mẽ.
Đóng góp vào kho tàng văn hóa truyền thống đặc sắc của dân tộc.
Từ bí quyết được trao truyền hàng nghìn năm.
Tiếng trống đội tam đến nay vẫn vang vọng.
điều đáng mừng là
Điều đáng mừng là tới Đội Tam hôm nay.
Phần lớn dân làng vẫn đang sống tốt với nghề.
Đặc biệt là thế hệ trẻ, họ yêu nghề, tự hào với nghề.
Tiếp nối giữ gìn nghề làm trống đến muôn đời sau.
Để chủ động trong công tác phòng ngừa ngăn chặn.
Hạn chế đến mức thấp nhất số vụ cháy nổ xảy ra.
Trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất và các lễ hội đầu năm 2018.
Trước, trong và sau Tết.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện.
Biện pháp phòng ngừa nhằm bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh.
Theo định kỳ vào các dịp trước, trong và sau Tết.
Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đều tăng cường công tác kiểm tra về phòng chống cháy nổ.
Tại các cơ sở trọng điểm, cơ sở có nguy hiểm cháy nổ cao.
Như vũ trường, karaoke, cơ sở tôn giáo.
Các cơ sở sản xuất vàng mã, nhang đèn.
Và các địa điểm tổ chức các sự kiện, lễ hội lớn.
Đặc biệt là ở các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Nơi tập trung khối lượng hàng hóa lớn.
Và mật độ người mua hàng thời gian Tết tăng cao.
Trong dịp Tết tăng đột biến nên các cơ sở kinh doanh trữ lượng hàng rất lớn, đặc biệt các cái hàng dễ cháy nổ như là quần áo, giày dép và hàng vàng mã, các cửa hàng kinh doanh ga. Do cái trữ lượng tăng đột biến này nên nguy cơ cháy rất cao, kết hợp với thời tiết mưa dễ gây chạm chập các hệ thống điện không đảm bảo.
Ngoài ra thì ý thức của các chủ cơ sở này là vẫn chưa cao.
Chủ yếu là tập trung về cái mặt kinh doanh.
nên không chú trọng đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Cùng công tác kiểm tra bảo đảm an toàn phòng cháy.
Các cán bộ kiểm tra cơ sở thường xuyên nhắc nhở các chủ doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, các cá nhân có liên quan nhận thức rõ.
Quyền trách nhiệm bảo vệ tính mạng tài sản của mình.
Của người khác và tài sản được giao quản lý để từ đó tự giác chấp hành.
Và triển khai có trách nhiệm các biện pháp an toàn phòng cháy chữa cháy.
Song song với công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân và doanh nghiệp.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh đã quán triệt trong toàn lực lượng.
Nhiệm vụ bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Xây dựng kế hoạch, phương án phân công lực lượng bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại các địa điểm tổ chức bắn pháo hoa.
Và các khu vực diễn ra hội chợ lễ hội xuân 2018.
Nơi vui chơi giải trí tập trung đông người.
Phòng hướng dẫn chỉ đạo về chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã phối hợp với các phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khu vực.
Tăng cường kiểm tra công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Tại các cơ sở trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Và cũng là để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và các cái địa phương lân cận, và qua đó cũng góp phần là đảm bảo cho người dân là yên tâm vui xuân đón Tết. Trong không khí.
Vui tươi đón Tết của mọi người, mọi nhà.
Cũng là dịp diễn ra các sự kiện chào đón năm mới.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực hết sức mình.
Vì sự bình yên cho mọi người mọi nhà.
Công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Rất cần sự phối hợp của các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Đặc biệt là người dân trong việc nâng cao cảnh giác.
Ý thức phòng cháy chữa cháy, tránh những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Trong phần tin quốc tế.
Thủ tướng Anh đề xuất cắt giảm quy mô Thượng viện.
Venezuela bắt đầu bán đồng tiền điện tử Petro.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa công bố đề xuất.
Cắt giảm quy mô thượng viện của nước này.
Theo đó, nhấn mạnh các biện pháp như là hạn chế bổ nhiệm nghị sĩ mới.
Và khuyến khích các nghị sĩ nghỉ hưu.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh.
Thời gian gần đây, Thượng viện Anh thường xuyên.

Về tình trạng một số lượng lớn các nghị sĩ.
Vẫn hưởng đầy đủ các chế độ.
Thế nhưng không tham gia vào các cuộc bỏ phiếu.
Hay là tranh luận về chính sách.
Trong thư gửi Chủ tịch Thượng viện Anh Peter Norman Fuller.
Thủ tướng Anh Theresa May.
Đã công bố một số lập trường của chính phủ.
Đối với kế hoạch liên đảng.
Về cắt giảm quy mô thượng viện.
Thủ tướng May cũng cam kết chấm dứt thông lệ.
Cho phép các thẩm phán và các quan chức cảnh sát cấp cao của Anh.
Tự động được trao vai trò thượng nghị sĩ.
Khi họ về hưu.
Thủ tướng May cũng nhấn mạnh tới sự cần thiết.
Của việc hạn chế bổ nhiệm thượng nghị sĩ mới.
Cũng như khuyến khích các thượng nghị sĩ nghỉ hưu.
Là biện pháp hữu hiệu nhất.
và có thể thực hiện ngay để giải quyết các mối quan ngại.
Về quy mô của Thượng viện.
Tuyên bố trên của Thủ tướng May được coi là phản ứng chính thức.
Của chính phủ Anh đối với kế hoạch cắt giảm quy mô.
Thượng viện mới được đề xuất.
Tại phiên họp thường kỳ hàng tháng.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Để bàn về tình hình Trung Đông.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã kêu gọi.
Tổ chức một cuộc hội nghị quốc tế.
vào giữa năm hai nghìn mười tám
Để mở đường cho một nhà nước Palestine.
Và phát động một tiến trình hòa bình Trung Đông mới.
Có nhiều thành phần tham gia hơn.
Trong bài phát biểu hiếm hoi.
Trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ông Mahmoud Abbas đã trình bày cái.
Mà ông gọi là kế hoạch hòa bình.
Nhằm hồi sinh các cuộc đàm phán Israel Palestine.
Đang bế tắc với thể thức trung gian hòa giải quốc tế mới.
Trong đó Mỹ sẽ có ít ảnh hưởng hơn.
Ông Abbas.
Mạnh đến việc cần phải thiết lập.
Một cơ chế quốc tế đa phương.
Để giải quyết vấn đề Palestine.
Theo ông, một hội nghị quốc tế nên bao gồm.
Người Palestine, Israel, năm thành viên thường trực.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Cuối năm ngoái, Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đã quyết định công nhận Jerusalem.
Là thủ đô chính thức của Israel.
Do đó, người Palestine hiện không còn coi Washington.
Là nhà đàm phán trung lập.
Và đang hy vọng rằng sự can dự nhiều hơn.
Của quốc tế vào tiến trình hòa bình.
Sẽ có tác dụng làm đối trọng.
Với điều mà họ cho là sự thiên vị của Mỹ.
Đối với Israel.
Bộ trưởng Kinh tế Đức Peter Altmaier.
Vừa lên tiếng cảnh báo.
Về những ảnh hưởng tiêu cực.
Của kế hoạch cải cách thuế mới hiện nay của Mỹ.
Đối với việc làm ở châu Âu.
Đồng thời ông cũng cho rằng EU cần phải có.
Hành động chung nhằm bảo vệ lợi ích của khối này.
Trước các chính sách nước Mỹ trước tiên.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tuyên bố được Bộ trưởng Kinh tế Đức Altmaier.
Đưa ra tại cuộc họp với những người đồng cấp.
Các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Tại Bruxelles, Bỉ.
Cũng tại cuộc họp này, nhóm bộ trưởng kinh tế các nước.
Trong EU đã gửi một lá thư tới Washington.
Trong đó yêu cầu kế hoạch cải cách thuế của Mỹ.
Cần phải được đánh giá lại sao cho phù hợp.
Với các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới.
WTO.
Bộ trưởng Kinh tế Đức Altmaier cùng các đồng nghiệp của ông.
Cũng nhấn mạnh EU cần phải có hành động chung.
Nhằm bảo vệ lợi ích của khối này.
Trước các chính sách nước Mỹ trước tiên.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cuối tháng 12 năm ngoái, lưỡng viện Quốc hội Mỹ.
Đã thông qua dự luật cải cách thuế.
Và đây được coi là một thắng lợi pháp lý quan trọng.
Trong năm đầu tiên cầm quyền của Tổng thống Donald Trump.
Theo dự luật này, đa số người Mỹ.
Sẽ được giảm thuế, nhưng thành phần được hưởng lợi.
Nhiều nhất là những người giàu có.
Venezuela vừa chính thức bắt đầu bán.
Đồng tiền Petro, đồng tiền điện tử.
Đầu tiên trên thế giới do một chính phủ phát hành.
Việc phát hành đồng tiền này được kỳ vọng.
Là sẽ góp phần cải thiện nền kinh tế.
Củng cố hệ thống tín dụng.
Và an sinh xã hội Venezuela.
Trong bối cảnh nước này đang rơi vào cuộc khủng hoảng trầm trọng.
Phó Tổng thống Venezuela cho biết.
Tất cả những thông tin chi tiết.
Về việc mua đồng tiền điện tử Petro.
Được đăng tải trên trang web www.enpetro.gov.ve.
Đồng thời nhấn mạnh mọi người dân, doanh nghiệp, công dân trong nước.
Hoặc người nước ngoài đều có thể mua đồng tiền này.
Venezuela cam kết tỷ giá của đồng petro điện tử.
Sẽ không phụ thuộc vào sự đầu cơ thị trường.
và nhận định của các cơ quan đánh giá rủi ro.
Mà chỉ liên quan tới giá vàng.
và khi đốt
Mỏ và Kim cương Quốc tế.
Đây cũng là điều mà các nhà đầu tư tiền tệ kỹ thuật số.
Yêu cầu trong suốt thời gian qua.
Hiện đã có khoảng 52.000 người đăng ký.
Mua Petro thông qua cơ quan thống kê điện tử.
Khoáng sản quốc gia.
Dự kiến trong tháng đầu phát hành.
Venezuela sẽ bán được 38,4 triệu đồng petro.
Với tỷ giá một petro tương đương với giá trị.
Của một thùng dầu thô.
Hiện được giao bán với giá 59 đô la.
Trong năm 2017.
Số vụ vượt biên trái phép vào Liên minh châu Âu EU.
Bị phát hiện ở mức thấp nhất.
Kể từ khi cuộc khủng hoảng người di cư.
bắt đầu từ năm hai nghìn mười bốn
Đó là báo cáo mới nhất của cơ quan kiểm soát biên giới EU.
theo báo cáo trong năm hai nghìn mười bảy
đã phát hiện 204.700 vụ vượt biên trái phép.
Và châu Âu.
giảm 60% so với 511 vụ.
Của năm 2016.
Và thấp hơn nhiều so với 1,8 triệu vụ.
Trong năm 2015.
Frontex nhấn mạnh số vụ vượt biên trái phép.
Vào EU trong năm 2017.
Đã giảm đáng kể so với những năm gần đây.
Nhưng vẫn chưa thể quay trở lại tình hình.
Trước năm 2014.
Trong đó số vụ vượt biên bất hợp pháp.
Đặc biệt giảm mạnh trên tuyến đường di cư.
Ở phía đông Địa Trung Hải.
Nối Thổ Nhĩ Kỳ với Hy Lạp.
Và tuyến đường chính giữa Địa Trung Hải.
Nối Libya với Italia.
Dựa vào sự thay đổi tuyến đường di cư.
Nên số người châu Phi di cư như người Maroc.
Algeria và Tunisia đã chiếm gần 2 phần 3.
Số người di cư bất hợp pháp sang EU.
Trong năm 2017.
Ngoài ra, Frontex cho biết.
Số người di cư vào Hy Lạp.
Cửa ngõ vào EU trong năm 2017.
Cũng đã giảm mạnh.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.